Tiếp Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Công ty Điện tử Samsung vào trưa nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao thành công của Samsung Việt Nam trên nhiều mặt, cả về doanh thu, kim ngạch xuất khẩu, tạo việc làm.
Khẳng định chính phủ Việt Nam hết sức quan tâm các dự án đầu tư của Samsung tại Việt Nam, tạo mọi điều kiện thuận lợi cho Samsung làm ăn thành công tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, chúng ta đều đồng hành, chia sẻ những khó khăn, thuận lợi, nhờ đó hai bên đã đạt được nhiều thành công tốt đẹp trong thời gian qua.
Chính phủ Việt Nam mong muốn trong năm mới, tổ hợp Samsung đạt nhiều con số ấn tượng hơn nữa trong hoạt động kinh doanh tại Việt Nam, đề nghị phát triển Việt Nam trở thành cứ điểm toàn cầu quan trọng nhất của Samsung.
Thủ tướng tin tưởng quan hệ Việt Nam Hàn Quốc sẽ phát triển mạnh mẽ, Samsung sẽ đạt nhiều thành công lớn ở Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam cam kết bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Chính phủ Việt Nam cũng rất ấn tượng về sự cam kết của Samsung, luôn duy trì là nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam.
Do đó, Thủ tướng mong muốn Samsung tiếp tục thực hiện cam kết mở rộng các cơ sở sản xuất tại Việt Nam.
Ông Sim Won Hwan cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Vui mừng về tốc độ tăng trưởng kinh tế ấn tượng của Việt Nam, ông nhận định có được kết quả này là nhờ sự chỉ đạo điều hành của chính phủ Việt Nam.
Samsung vui mừng vì đã đóng góp một phần vào sự tăng trưởng đó.
Ông bày tỏ cảm ơn trong thời gian công tác ở Việt Nam, ông đã nhận được rất nhiều sự giúp đỡ từ Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Ông Sim Won Hwan cũng khẳng định Samsung luôn coi Việt Nam là cứ điểm chiến lược quan trọng trong chiến lược toàn cầu của Samsung.
Do đó, tập đoàn cam kết mở rộng đầu tư, làm ăn lâu dài tại Việt Nam.